Dù là ngày cuối cùng nghỉ Tết Nguyên đán Đinh Dậu, nhưng tại các bến xe, lượng hành khách đến bến không cao như mọi năm.
Có bến giảm từ 30 đến 40% lượng hành khách so với Tết năm 2019.
Tình hình giao thông đã ở mức ổn định, an ninh trật tự được đảm bảo.
Theo đánh giá của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, đây là một năm đạt được hiệu quả cao trong công tác phục vụ hành khách.
Sáng 29 Tết, không còn cảnh hành khách chen lấn xô đẩy, bến xe Mỹ Đình, Yên Nghĩa đều vắng vẻ.
Theo nhiều tài xế, tình trạng chung năm nay khách rất vắng, lý do có thể do hành khách đã đi xe cá nhân về quê.
Và đặc biệt, sau việc Hà Nội điều chuyển luồng tuyến vận tải giữa các bến xe thì lượng hành khách được phân bổ đều, hành khách đi lại thuận tiện hơn.
Để bảo đảm phục vụ tốt nhất việc đi lại của người dân trong dịp Tết, bến xe và các doanh nghiệp vận tải đã chuẩn bị chú đáo.
Sẵn sàng phục vụ hành khách trong mọi tình huống.
Còn hành khách đến bến xe cảm thấy thoải mái, vui vẻ, an toàn hơn, không còn cảnh chen chúc chờ đợi như những năm trước.
Ngay tại bến nước ngầm, lượng khách cũng đã giảm 30% so với các năm trước.
Tại các tuyến đường ở Hà Nội, lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông thuận tiện, chỉ có một số nút thắt như đầu đường Pháp Vân.
Quận Hoàng Mai có lúc xảy ra ùn tắc, nhưng do các chủ phương tiện chấp hành nghiêm sự điều tiết của cảnh sát giao thông nên ùn tắc không bị kéo dài.